Trước U22 Lào đã đưa chủ nhà U22 Malaysia góp mặt tại bán kết. Trước khi bước vào lượt trận cuối bảng A môn bóng đá nam SEA Games 29, hai tấm vé vào bán kết của bảng đấu này đã được xác định khi U22 Malaysia và U22 Myanmar đều đã có vé đi tiếp.
Chính vì vậy, lượt trận cuối diễn ra vào chiều qua chỉ còn ý nghĩa xác định ngôi đầu bảng.
Lợi thế sân nhà cùng dàn cầu thủ có đẳng cấp cao hơn giúp U22 Malaysia chiếm lĩnh thế trận và tạo ra hàng loạt cơ hội nguy hiểm về phía khung thành của U22 Lào.
Nhưng phải đến phút thứ 26, đội chủ nhà mới tìm được bàn thắng mở tỷ số.
Nhờ công của Jafri Chiu sau cú đá bồi chính xác. Tuy nhiên, chỉ 6 phút sau khi bị thủng lưới, U22 Lào đã tìm được bàn gỡ hòa 1-1.
Nhận bàn thua, đội chủ nhà dồn lên gây sức ép về phía khung thành của đối phương.
Trước áp lực dữ dội từ các cầu thủ áo trắng, U22 Lào đã không thể đứng vững.
Phút 39, hậu vệ của U22 Lào đã đưa bóng về lưới nhà, giúp Malaysia có được bàn thắng nâng tỷ số lên 2-1.
Những phút còn lại, đội bóng áo trắng tiếp tục áp đảo.
Và tạo ra khá nhiều cơ hội, nhưng họ chỉ có thêm một bàn thắng nữa.
Nhờ công của Jafri Chiu sau cú đệm bóng chuẩn xác, giành chiến thắng chung cuộc 3-1 trước U22 Lào.
U22 Malaysia có trong tay 12 điểm và đoạt ngôi đầu bảng A.
Còn vị trí nhì bảng thuộc về U22 Myanmar với 9 điểm.
Cả hai đội sẽ biết được đối thủ ở vòng bán kết sau lượt trận cuối cùng của bảng B diễn ra vào chiều ngày hôm nay.
Chuyển sang thông tin của bóng đá châu Âu.
Đêm qua rạng sáng nay, loạt trận lượt về vòng play-off UEFA Champions League đã diễn ra.
Và đã không có bất ngờ nào xảy ra ở các cặp đấu có sự góp mặt của Liverpool hay Sporting.
Ngay sau tiếng còi khai cuộc, Liverpool đẩy cao đội hình chơi tấn công chứ không hề có ý định chơi phòng ngự.
Và chỉ sau 10 phút bóng lăn, The Kop đã có được bàn thắng mở tỷ số do công của Emre Can.
8 phút sau, đến lượt Mohamed Salah có mặt đúng lúc, đá bồi nâng tỷ số lên thành 2-0.
Đến phút 21, Emre Can hoàn tất cú đúp bằng cú vô lê một chạm đẹp mắt.
Phút 28, tiền đạo vào thay người Matt Uth rút ngắn tỷ số xuống còn 1-3 cho Hoffenheim.
Bước sang hiệp 2, tốc độ của trận đấu vẫn không có nhiều thay đổi.
Cả hai đội chơi đôi công tạo ra những pha bóng giằng co vô cùng quyết liệt.
Kết quả, trước khi 90 phút chính thức khép lại, mỗi đội ghi thêm một bàn thắng nữa.
Henderson là người nâng tỷ số lên thành 4-1 cho đội chủ nhà ở phút 63.
Trước khi Sandro Warner rút ngắn cách biệt xuống còn.
2-4 cho đội khách ở phút 79.
Thắng chung cuộc 6-3 sau hai lượt trận, Liverpool chính thức trở lại đấu trường UEFA Champions League.
Ở diễn biến đáng chú ý khác, Sporting Lisbon là đội thắng đậm nhất đêm qua.
Khi vùi dập Bucharest với tỷ số 5-1 ngay trên sân khách.
Sau hiệp 1 thi đấu cân bằng với mỗi đội ghi được một bàn thắng.
Hiệp 2 đã chứng kiến các học trò huấn luyện viên Jorge Jesus thi đấu bùng nổ.
Trong vòng gần 30 phút cuối trận, các chân sút bên phía đội khách.
Đã thay nhau bắn phá khung thành của thủ môn Florin Nita.
Kết quả đã có thêm 4 bàn thắng nữa được ghi để giúp đại diện của Bồ Đào Nha có chiến thắng chung cuộc 5-1.
Đồng thời giành vé vào vòng bảng UEFA Champions League.
Tại Tây Ban Nha đêm qua đã diễn ra trận đấu giao hữu Bernabeu Trophy giữa Real Madrid và Fiorentina.
Với màn tỏa sáng của siêu sao Ronaldo, Kền Kền Trắng đã dễ dàng đánh bại đại diện của Syria.
Đúng như tuyên bố ban đầu, do Ronaldo đang nhận án treo giò 5 trận tại các giải quốc nội.
Nên huấn luyện viên Zidane đã bố trí siêu sao người Bồ Đào Nha.
Thi đấu trọn vẹn 90 phút trong trận tranh cúp Bernabeu với Fiorentina diễn ra vào đêm qua.
Siêu sao người Bồ Đào Nha ngay lập tức là niềm cảm hứng trong lối chơi của Real Madrid.
Mặc dù vậy, chính việc đẩy cao đội hình lên quá cao khiến đội chủ nhà bị chọc thủng lưới ngay ở phút thứ tư.
Bởi Vereto bên phía Fiorentina. Thế nhưng niềm vui của đội khách chỉ kéo dài đúng 3 phút.
CR7 có đường truyền giúp Majoran dễ dàng đệm bóng cân bằng tỷ số.
Đến phút 33, đích thân siêu sao 32 tuổi lên tiếng.
Từ pha bóng bên phía cánh trái sở trường, Ronaldo đi bóng rồi dứt điểm vào góc xa, đưa Kền Kền Trắng vượt lên dẫn 2-1.
Sau giờ nghỉ, huấn luyện viên Zidane đã tung nhiều cầu thủ dự bị vào sân.
Trong khi đó, The Viola cũng không tạo ra được sự khác biệt.
Chính vì vậy mà hiệp 2 đã diễn ra không thực sự hấp dẫn và không có thêm bàn thắng nào được ghi.
Thắng chung cuộc 2-1, đoàn quân huấn luyện viên Zidane bảo vệ thành công Bernabeu Cup ngay trên sân nhà.
Đây cũng là chức vô địch Bernabeu Cup thứ 27 trong lịch sử Real Madrid và cũng là lần thứ 12 liên tiếp.
Làm được điều này. Trong khi đó tại Anh đêm qua rạng sáng nay đã diễn ra các trận đấu của vòng 2 Cúp Liên đoàn.
Thắng lợi trước Cheltenham Town đã đưa West Ham góp mặt ở vòng đấu tiếp theo.
Đối đầu với đội bóng ở hạng 3 Cheltenham Town ở vòng 2 của Cúp Liên đoàn Anh.
West Ham đã có được chiến thắng khá dễ dàng ngay trên sân khách.
Trận này, huấn luyện viên Slaven Bilic không tung ra sân đội hình mạnh nhất.
Nhưng đội bóng thành London vẫn áp đảo hoàn toàn so với Cheltenham Town.
Hai bàn thắng của West Ham được ghi vào cuối hiệp 1.
Nhờ công của Sakho và Andre Ayew.
Đây là chiến thắng đầu tiên của West Ham ở mùa giải năm nay.
Với kết quả này, thầy trò huấn luyện viên Slaven Bilic đã phần nào lấy lại sự tự tin.
Sau sự khởi đầu bết bát tại giải bóng đá Ngoại hạng Anh với hai trận toàn thua.
Vẫn là những thông tin của bóng đá xứ sương mù.
Đêm qua, người hâm mộ đội tuyển Anh đã đón nhận một tin không lấy gì làm vui.
Khi cựu đội trưởng của họ Wayne Rooney bất ngờ tuyên bố giã từ sự nghiệp thi đấu quốc tế.
Cựu đội trưởng đội tuyển Anh Wayne Rooney hôm qua đã bất ngờ tuyên bố giã từ sự nghiệp thi đấu quốc tế ở tuổi 31.
Thông tin trên được Gasrec thông báo trên trang cá nhân của mình.
Theo đó, Rooney đã có cuộc nói chuyện với huấn luyện viên trưởng Tam Sư Gareth Southgate trước khi đưa ra quyết định trên.
Cũng trong thông báo của mình, cựu cầu thủ của Manchester United cũng gửi lời cảm ơn tới ban huấn luyện.
Cùng người hâm mộ đội tuyển Anh đã luôn bên anh trong suốt những năm qua.
Như vậy với tuyên bố trên.
Rooney đã kết thúc 14 năm gắn bó với đội tuyển Anh.
Tiền đạo của Everton bắt đầu khoác áo tam sư ở trận giao hữu với Australia vào ngày 12 tháng 2 năm 2000.
Khi ấy, Rooney mới 17 tuổi.
Giải đấu lớn đầu tiên anh tham dự là vòng chung kết Euro vào năm 2014 khi anh 18 tuổi.
Từ đó cho tới nay, Rooney đã có 119 lần khoác áo của đội tuyển Anh.
Chỉ kém huyền thoại Peter Shilton 6 lần.
Đáng nói hơn, anh đang là chân sút vĩ đại nhất lịch sử đội tuyển Anh.
Với 53 bàn thắng. Thành công là vậy.
Nhưng Rooney vẫn chưa một lần giành danh hiệu lớn cùng với đội tuyển Anh.
Đây có lẽ là điều đáng tiếc nhất của Rooney khi anh tuyên bố giã từ sự nghiệp quốc tế.
Câu lạc bộ thành London Tottenham Hotspur hôm qua vui mừng công bố bản hợp đồng thứ hai ở mùa hè năm nay.
Theo đó, tân binh tiếp theo của gà trống là thủ thành Paulo Gazzaniga từ Southampton.
Cầu thủ người Argentina đã ký hợp đồng có thời hạn 5 năm và sẽ mang áo số 22 tại Spurs.
Gazzaniga là sản phẩm của lò đào tạo Valencia.
Anh rời Tây Ban Nha và đến Gillingham vào tháng 7 năm 2011.
Sau đó tiếp tục gia nhập Southampton và làm việc dưới sự chỉ đạo của Mauricio Pochettino cùng các cộng sự.
Vụ chuyển nhượng này thành công một phần là nhờ vào sự góp ý.

23 lần thi đấu cho giờ xanh trước đây. Mùa trước, anh chuyển sang thi đấu cho Rayo Vallecano dưới dạng cho mượn.
gazzaniga có hai mươi hai lần thi đấu cho giờ xanh trước đây mùa trước anh chuyển sang thi đấu cho rayo vallecano dưới dạng chóng mượn
Thủ môn người Argentina là tân binh thứ hai của Tottenham trong mùa hè này.
Trước đó, họ đã bỏ ra 42 triệu bảng để chiêu mộ hậu vệ Davinson Sanchez từ câu lạc bộ Ajax Amsterdam.
Phần cuối chương trình sẽ là kết quả chặng 5 giải đua xe đạp La Vuelta.
Chặng 5 giải đua xe đạp vòng quanh Tây Ban Nha La Vuelta có chiều dài 175,7 km.
Đi từ Benicassim đến Alcossebre, chứng kiến tay đua của đội Astana Pro.
Alexei Lutsenko đã có lần đầu tiên trong sự nghiệp giành chiến thắng tại Grand Tour.
Tay đua người Kazakhstan đã về nhất với thời gian 4 giờ 24 phút 58 giây.
Trong khi đó, Quarter Chris Froome của đội Team Sky rất là người dẫn đầu trên bảng xếp hạng tổng.
Với 10 giây ít hơn so với tay đua người Mỹ Van Gardner.
Với tổng thời gian 18 giờ 7 phút 10 giây, tay đua người Anh đang tiếp tục thể hiện phong độ ấn tượng sau chiến thắng tại Tour de France.
những thông tin của các bạn
thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin thể thao tối ngày hôm nay